Thưa quý vị, người dùng mạng xã hội thời gian gần đây thì không còn quá xa lạ với những chiêu thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù đã được cảnh báo và nâng cao cảnh giác nhưng mà phương thức thủ đoạn của các đối tượng sử dụng liên tục biến đổi nên nhiều người vẫn mắc bẫy.
Sau nhiều vụ việc xảy ra thì có thể thấy đa số các đối tượng đã đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân.
Cùng với các thủ đoạn rất tinh vi thì đã khiến cho nhiều người phải mất tiền, thậm chí là mất một khoản tiền lớn.
Trên mạng xã hội, những thông tin về các vụ việc lừa đảo mới luôn nhận được sự quan tâm từ cộng đồng mạng. Lợi dụng dưới danh nghĩa tổ chức Cambridge International, một nhóm đối tượng đã lập ra tổ chức không có thật với mục đích tổ chức các cuộc thi online và cấp chứng chỉ mang tên tổ chức Cambridge International. Sáu đối tượng trong vụ việc này đã bị khởi tố vì đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vụ việc này đã khiến nhiều người.
Cũng như là dư luận đặt ra câu hỏi là đã có bao nhiêu chứng chỉ tiếng Anh giả hiện đang được sử dụng ngoài thực tế. Nhiều người cũng đã dính bẫy lừa đảo của những đối tượng này.
Tiếng Anh bây giờ ở các trung tâm học thật giả lẫn lộn vậy trời ơi.
Quan điểm của mình thì nếu có học tiếng Anh thì cần phải có tìm hiểu ở các trung tâm địa chỉ uy tín.
Vừa đỡ mất tiền lại còn vừa không bị mang tiếng dùng bằng giả, bằng kém chất lượng hay bỏ tiền mua bằng.
Cần phải điều tra xác minh làm rõ ai là bị hại đã nộp tiền để được tham gia thi.
Và được cấp chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Anh mang tên tổ chức Cambridge International.
Người bị hại có lấy lại được tiền không, cũng như bằng giả ấy đã được sử dụng hay chưa?
Việc giả danh các đối tượng là cán bộ công chức nhà nước như công an, viện kiểm sát, tòa án tuy không mới.
Thế nhưng vẫn có những bài học đắng.
Hiện Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang tiến hành điều tra vụ án liên quan đến một đối tượng mạo danh là Trung tướng Công an.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Theo đó, đối tượng đã liên.
Hệ với một số người dân và nói rằng có nguồn tiền lớn muốn chuyển từ nước ngoài.
Và cần có tài khoản ngân hàng ở Việt Nam để nhận.
Nếu giao dịch thành công, chủ tài khoản hưởng 0,5% số tiền giao dịch.
Tuy nhiên, chủ tài khoản phải đưa cho đối tượng số tiền 20 triệu đồng để nâng cấp tài khoản VIP.
Chỉ trong khoảng 2 tháng, đối tượng đã chiếm đoạt tổng cộng số tiền 170 triệu đồng của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây cũng là bài học cảnh tình đối với nhiều người dân.
Đừng nên hám lợi trước mắt để rồi tiền mất tật mang.
Thực ra thì chiêu trò dùng tiền để lừa tiền không mới, nói thẳng là vì lòng tham nên mới bị lừa như vậy.
Trước thì lừa đảo tiền trăm triệu, tiền tỷ, thì nay mọi người sinh nghi.
Nên giờ các đối tượng quay sang lừa đảo vài chục triệu đồng.
Nhiều người cũng vì thế mà mất cảnh giác, lại được thêm mác công an nữa.
Nói chung là bây giờ cái gì kiếm tiền dễ quá là cần phải đặt câu hỏi.
Chia buồn với các nạn nhân.
Ai cũng tiếc số tiền đã mất, vì thế mọi người đừng để các đối tượng nắm được tâm lý.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam vẫn đang lan rộng với nhiều chiêu trò ngày càng bài bản, tinh vi.
Liên tục cảnh báo cũng được đưa ra với nhiều chiêu trò lừa đảo tái diễn.
Như việc xuất hiện nhiều sàn giao dịch tiền ảo với dự án lãi suất cao.
Cam kết trả lợi nhuận để thu hút nhiều người tham gia đầu tư.
Hay như việc nhẹ lương cao, đầu tư tiền điện tử trên App Store.
Hẹn hò trực tuyến với người nước ngoài, cài đặt phần mềm dịch vụ công giả.
Đặc điểm chung của các hình thức lừa đảo này là đánh vào lòng tham của người dùng.
Thẳng thắn chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều ý kiến cho rằng.
Hiện chúng ta đang đuổi theo ngăn chặn các hình thức lừa đảo trực tuyến.
Điều này là không khả thi vì chúng ta luôn đi sau.
Do đó, nhiều cách thức ứng phó để hạn chế, giảm thiểu vấn nạn này.
Cũng đã được một số ý kiến cư dân mạng đưa ra.
Muốn không bị lừa đảo thì bạn phải nói không với tất cả các lời mời.
Trào, kể cả là chúng có thật đi chăng nữa.
Số tiền bị tội phạm mạng chiếm đoạt thường khó thu hồi do chúng biết cách ẩn danh.
Sử dụng số điện thoại, tài khoản ngân hàng giả.
Thay vì tin lời người lạ, các nạn nhân nên thông báo với cơ quan chức năng.
Để có phương án giải quyết phù hợp.
Chúng ta cần thực hiện ba giải pháp căn cơ là thể chế chính sách, công nghệ.
Và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Nếu không có sự đồng bộ thì sẽ rất khó, bởi tội phạm thì luôn biến đổi.
Với nhiều thủ đoạn.
Và chúng ta cần đưa ra các dự báo dạng thức lừa đảo.
Tránh việc có những nạn nhân mới bị sập bẫy.
Những chiêu thức lừa đảo mới sẽ được xuất hiện với dạng thức tinh vi hơn.
Bài học về tính nâng cao cảnh giác chưa bao giờ là thừa đối với mỗi người dân.
Hãy chia sẻ nhiều hơn nữa những cách thức phòng tránh, nhận diện các thủ đoạn.
Để mỗi người có thể tự trang bị kiến thức cũng như kỹ năng lừa đảo hiện nay.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.